Thưa quý vị, thời gian qua, việc đưa công an chính quy tăng cường đảm nhiệm các chức danh công an xã đã được triển khai ở các địa phương trên cả nước.
Đây là một chủ trương lớn đáp ứng yêu cầu theo đề án của Bộ Công an sắp xếp tinh gọn bộ máy theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Với những bước chuẩn bị kỹ càng theo lộ trình, lựa chọn cán bộ có đủ kinh nghiệm, năng lực.
Mặc dù mới được tăng cường về cơ sở nhưng với sự cầu thị, tinh thần trách nhiệm, nỗ lực phục vụ nhân dân, các cán bộ chiến sĩ đã nhận được sự giúp đỡ tin tưởng và đồng thuận từ chính quyền địa phương cũng như quần chúng nhân dân.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Bắc Ninh. Các đồng chí đã nhanh chóng tiếp cận vào các cái hội nghị và cung cấp thông tin danh.
Sách trích ngang của công an chính quy và công an bán chuyên thì chúng tôi là phát đến tận tay tổ trưởng tổ liên gia và các ông bà trong ban hành đoàn thể. Trên cơ sở đó là để các ông bà là tai mắt của nhân dân sẽ trực tiếp gọi điện thoại cho các ông chí công an.
Những cái vụ việc xảy ra đêm hôm hoặc là an ninh trật tự mất mát thì là người dân người ta gọi trực tiếp luôn.
Trên địa bàn xã Môi Trần, các đồng chí về cũng đã xâm nhập được và đã có cái hướng là định hướng với chỗ Ủy ban nhân xã và Ủy ban xã đã phối hợp chỉ đạo.
Các đồng chí hiện nay trên địa bàn có các cái gì nóng mà chúng tôi đã trao đổi với nhau để tập trung trước mắt giải quyết cái nóng để giữ ổn định tình hình.
Tháng 7 năm 2019, Thiếu tá Nguyễn Tiến Mạnh được bố trí đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã Phù Trần, thị xã Từ Sơn.
Là cán bộ đã có nhiều năm kinh nghiệm trong công tác điều tra.
Sau khi xuống cơ sở, đồng chí đã bắt tay ngay vào việc rà soát, nắm tình hình, đề ra những biện pháp để giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên liên quan đến an ninh trật tự.
Từng là một xã thuần nông, nhưng sau khi dự án khu công nghiệp V ship được triển khai.
Xã Phù Trần đã đổi thay nhanh.